Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 20 tháng 4, Công an huyện Phong Điền.
Đã khởi tố bị can Bùi Thị Thúy Loan.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Ngụ tại xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ về hành vi sử dụng.
Tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra.
Loan khai nhận bản thân không có nghề nghiệp.
Cần tiền tiêu xài nên vào tháng 10 năm 2021.
Loan nảy sinh ý định.
Lên mạng xã hội Facebook thuê người khác.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ đỏ của cha ruột sang tên của mình.
với giá 75 triệu đồng.
Sau khi có sổ đỏ, Loan gặp Hậu.
Thỏa thuận việc vay tiền có lãi.
Và phải có tài sản đảm bảo.
Hợp thức hóa bằng hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất nêu trên.
Ngày 3 tháng 3, Loan đã nhận chuyển khoản.
Từ Hậu 267 triệu đồng.
Trong quá trình làm thủ tục chuyển nhượng.
Phòng công chứng nghi ngờ sổ đỏ giả.
Nên yêu cầu chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Huyện Phong Điền kiểm tra xác minh.
Qua kiểm tra lưu trữ, văn phòng đăng ký đất đai.
Huyện Phong Điền nghi ngờ quyền sử dụng đất của Loan.
Là giả nên chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Phong Điền.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền.
Để áp dụng lệnh phong tỏa tài khoản ngân hàng.
Kịp thời ngăn chặn việc Loan sử dụng số tiền vừa chiếm đoạt.
Ngày 20 tháng 4, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đang lập hồ sơ xử lý đối tượng.
Âu Văn Thủy, 42 tuổi.
Ngụ tại thị trấn Dầu Dây, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 19 tháng 4.
Công an huyện Thống Nhất bắt quả tang Thủy.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thị trấn Dầu Dây, thu giữ ba gói ma túy.
Loại metafetamin, 4 viên nén.
Qua đấu tranh, Thủy khai nhận.
Tang vật bị thu giữ là ma túy và thuốc lắc.
Y chuẩn bị mang bán cho người nghiện thì bị bắt.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thủy.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm.
Ba gói ma túy, 12 viên nén.
Và một dụng cụ sử dụng ma túy.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Ghen tuông giết vợ rồi tự tử bất thành.
Bị cáo Đỗ Thành Yên, trú tại huyện Giang Thành.
Tỉnh Kiên Giang đã phải nhận bản án.
9 năm tù về tội giết người.
Phiên tòa sơ thẩm vừa diễn ra vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, do nghi ngờ vợ ngoại tình.
Hai vợ chồng Yên thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vợ Yên là chị Ngon đã nộp đơn ly hôn.
Và trở về nhà bố mẹ.
Sáng ngày 24 tháng 3 năm 2021.
Trước Ủy ban nhân dân xã Phú Lợi cho rằng.
Vợ đem con trai đi giấu để giành quyền nuôi con.
Yên đã dùng dao tấn công làm vợ bị thương.
Sau đó định tự tử thì bị người dân khống chế.
Giao cho cơ quan công an xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, dư luận đang xôn xao.
Trước thông tin về một câu chuyện.
Được đăng tải trên mạng xã hội vào sáng ngày hôm nay.
Đó là việc một trường trung học cơ sở.
Trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã yêu cầu học sinh đang học lớp 9.
Có học lực không tốt phải chuyển trường.
Hoặc là cam kết không thi vào lớp mười.
Ngay sau thông tin này, thì Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận Cầu Giấy đã lập tức thông tin phản hồi.
Ngày 19 tháng 4 vừa qua.
Trên mạng xã hội xôn xao thông tin.
Một số phụ huynh có con em học lực yếu kém.
Đang học lớp 9.
Đã được giáo viên chủ nhiệm yêu cầu.
Phải chuyển trường về các trường tư.
Hoặc làm cam kết không thi vào lớp mười.
Ngay khi nhận được thông tin này.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy.
Đã khẳng định không hề có vụ việc.
Ép học sinh xảy ra trên địa bàn.
Đồng thời, phòng giáo dục cũng đã tiến hành.
Về hai trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Để khảo sát thông tin chuyển trường.
Của học sinh trong thời gian qua.
Từ đầu năm học đến giờ.
toàn bộ học sinh lớp chín
9 chỉ có 11 học sinh chuyển đi.
Trong đó từ tháng.
2022 đến nay.
Chỉ có 4 học sinh chuyển đi.
Trong số 11 học sinh chuyển đi.
Thì có.
Chỉ.
nội thành hà nội
còn lại tám học sinh còn lại
Là chuyển trong.
của học sinh

Học sinh còn lại.
Là vì điều kiện hoàn.
của học sinh còn lại

trong khoảng trường gia đình
Từ học kỳ 2.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay.
Trong số 4 học sinh chuyển trường.
Thì trong đó có 3 học sinh.
Là chuyển tịch khác.
Chỉ có một học sinh.
Chuyển trong nội thành Hà Nội. Đấy.
Chính vì vậy.
Nên với cái thông tin về việc là.
Ép học sinh chuyển trường.
Thì tạm dừng cho cơ sở dịch vụ.
Cho đến thời điểm ngày hôm nay.
hai mươi tháng bốn chúng tôi kiểm tra
Thì không có cái hiện tượng đấy.
Về phía các.
Nhà trường cũng khẳng định.
Không hề tổ chức họp với phụ huynh.
Học sinh có học lực yếu kém.
Trao đổi về việc chuyển trường hay không.
Cho học sinh đăng ký dự thi vào lớp mười.
Đối với những học sinh học lực yếu kém.
Ban giám hiệu nhà trường chỉ đạo.
Các giáo viên chủ nhiệm.
Động viên học sinh cố gắng.
Trong thời gian từ nay đến cuối năm học.
Chúng tôi cũng rất mong muốn.
Là các cấp lãnh đạo có.
Có những cái biện pháp.
Để tìm hiểu một cách minh bạch.
Về cái thông tin trên.
Thứ nhất, nếu.
Có trường hợp mà giáo viên của nhà trường.
Thì chúng tôi sẵn sàng là chúng tôi sẽ.
Có những cái kỷ luật làm gương.
Bởi vì nó ảnh hưởng lớn đến ngành giáo dục.
Thế còn nếu trong trường hợp.
Mà không có cái sự việc như vậy.
Thì sẽ phải có minh bạch.
Với toàn thể nhân dân.
Để nhân dân được biết và sẽ.
Khẳng định rằng ngành giáo dục.
Là không có những cái chuyện như vậy.
Ngay sau khi có thông tin trên mạng xã hội.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội.
Cũng đã ra chỉ đạo yêu cầu.
Mọi trường trung học cơ sở chấm dứt.
Việc vận động học sinh không đăng ký thi.
Vào lớp 10 trung học phổ thông.
Việc học và đăng ký tuyển sinh là quyền.
nhu cầu của học sinh và cha mẹ.
Công tác phân luồng sau cấp trung học cơ sở.
Phải được định hướng cho học sinh rõ ràng.
Để các em đưa ra lựa chọn phù hợp.
Không mang tính ép buộc.
Ubnd tỉnh Bình Phước.
quỷ bỏ công văn số ba nghìn hai trăm hai mươi sáu
ngày hai mươi chín tháng mười năm hai nghìn mười chín
mười tám của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về việc thuận chủ trương cho công ty.
Cổ phần tập đoàn FLC.
Lập quy hoạch dự án với diện tích chín trăm tám.

và công văn số ba trăm tám mươi chín
Ngày 18 tháng 2 năm 2019.
Về bổ sung danh giới.
Lập quy hoạch khu đô thị mới.
Kết hợp khu du lịch nghỉ dưỡng Hồ Suối Cam.
Với diện tích 1.775 hectare.
Tại phường Tiến Thành và Tân Phú.
Thành phố Đồng Xoài.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Phước.
Giao thành phố Đồng Xoài chỉ đạo các phòng ban.
Và Ủy ban nhân dân các phường có liên quan.
Công khai phổ biến để người dân.
Trong khu vực biết, các sở ngành liên quan.
Và các đơn vị địa phương tổ chức.
Thực hiện theo đúng quy định.
Theo đồ án quy hoạch, khu đô thị mới.
Kết hợp khu du lịch nghỉ dưỡng Hồ Suối Cam.
Có tổng diện tích quy hoạch khoảng một.

Thành phố Đồng Xoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố.
Bổ sung đối với Phùng Xuân Phong.
Và khởi tố Võ Thị Thu Hà.
Về tội trốn thuế và tội mua bán.
Trái phép hóa đơn, đồng thời khởi tố.
Thêm 6 bị can khác về hành vi mua bán.
Trái phép hóa đơn.
Theo điều tra, Phùng Xuân Phong là giám đốc.
Kiêm người đại diện pháp luật của công ty Thiên Triều.
Đóng tại phường Kỳ Long, thị xã Kỳ Anh.
Võ Thị Thu Hà làm kế toán trưởng.
Phong đã chỉ đạo Hà tìm đầu mối.
Mua các hóa đơn đầu vào.
Đồng thời khi kê khai thuế giá trị.
Gia tăng đầu vào sẽ giảm số thuế phải nộp.
Sau đó Hà trực tiếp liên hệ.
Mua 20 hóa đơn giá trị gia tăng.
Của ba công ty tại tỉnh Quảng Bình.
Với tổng giá trị tiền hàng chưa thuế.
hơn 7,6 tỷ đồng.
Tiền thuế giá trị gia tăng là hơn 765 triệu đồng.
Ngoài ra, Phong còn chỉ đạo.
Kế toán nội bộ mua 15 số hóa đơn.
Giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thương mại dịch vụ Vạn Phát Nam Sơn.
Với giá trị hàng hóa ghi trong hóa đơn.
Là hơn 5,4 tỷ đồng.
Tiền thuế giá trị gia tăng hơn 544.

Số hóa đơn nói trên đã được.
Công ty Thiên Triều kê khai.
Hợp thức hàng hóa mua vào của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng và Thương mại Thiên Triều.
Để trốn thuế số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Liên quan đến hành vi mua bán hóa đơn.
Giá trị gia tăng trái phép.
Xảy ra tại công ty Thiên Triều.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã khởi tố thêm 6 bị can khác.
Gồm Đỗ Khắc Điệp, Nguyễn Thị Khâm, Nguyễn Thị Khương.
Phan Tất Hải, Phan Thanh Tùng.
Nguyễn Thị Lan và Lê Thị Trung.
Cùng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Cho biết đơn vị vừa phát hiện.
Phương tiện vận chuyển nội tạng động vật.
Không rõ nguồn gốc với số lượng lớn.
Vào lúc 15 h ngày 19 tháng 4 năm hai nghìn.
Tại km 26 quốc lộ 9.
Thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng.
Trị phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 74.
10194 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng xe để kiểm tra hành chính.
Quá trình kiểm tra phát hiện.
Xe ô tô do Phan Ngọc Ái.
Chú tại xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa điều khiển.
Có vận chuyển 19 thùng xốp.
Bên trong có chứa.
Hai trăm linh kg nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra.
Tài xế Phan Ngọc Ái không xuất trình được giấy.